U nang buồng trứng chiếm tỷ lệ khoảng 80% các khối u buồng trứng nói chung.
Là loại khối u rất hay gặp ở phụ nữ, đặc biệt phụ nữ trong lứa tuổi sinh đẻ.
Bệnh thường tiến triển lặng lẽ trong thời gian dài.
Thường không có biểu hiện lâm sàng điển hình nhưng có thể gặp các biến chứng đòi hỏi can thiệp ngoại khoa cấp cứu như xoắn u hay vì u.
Đặc biệt là ung thư hóa.
Là một trong số những nguyên nhân gây tử vong trong số các bệnh sinh dục ở nữ.
U nang buồng trứng là một trong những bệnh lý phụ khoa thường gặp ở phụ nữ.
Có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi từ bé gái đến tuổi mãn kinh.
Từ người bình thường đến phụ nữ mang thai đều có thể bị u nang buồng trứng.
Tỷ lệ u buồng trứng chiếm khoảng 5 đến 10% trong cộng đồng dân số nữ.
U nang buồng trứng là khối chứa dịch hoặc chất rắn có dạng như bã đậu.
Phát triển bất thường trên hoặc bên trong buồng trứng.
Khối u này có thể là các mô mới khác thường hay là sự tích tụ dịch tạo thành một nang bên trên buồng trứng.
U nang buồng trứng có thể phát triển từ các mô của buồng trứng.
Chiếm khoảng 3,6% các bệnh phụ khoa.
Cùng lắng nghe chia sẻ của bác sĩ chuyên khoa 2 Diêm Thị Thanh Thủy.
Trưởng khoa khám sản tự nguyện Bệnh viện Phụ sản Hà Nội để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Bình thường mỗi người phụ nữ đều có hai cái buồng trứng.
Thế thì mỗi một tháng ấy, nó có một cái nang trứng phát triển vượt trội.
Để chúng ta rụng trứng để chúng ta có thể có thai.
Thế thì cái nang bình thường, cái nang đấy gọi là nang sinh lý.
Nếu như trong một cái buồng trứng nó xuất hiện những cái nang lớn.
Thì người ta ở trên mặt buồng trứng người ta sẽ gọi là một cái u nang buồng trứng.
Đấy gọi là u nang bệnh, u nang thực thể.
Thế thì nang buồng trứng thì có rất có nhiều loại.
Ví dụ người ta có thể có u nang bì, u nang nước, u nang nhầy, u nang lạc nội mạc tử cung.
Thế thì thông thường các cái bệnh u nang thì là thường là lành tính.
Và có một số ít bệnh u nang sẽ trở thành đã có biến chứng thành ác tính ung thư buồng trứng.
Nguyên nhân dẫn đến u nang buồng trứng là.
Do một số vấn đề liên quan đến hormone.
Hoặc một số bệnh lý khác như lạc nội mạc tử cung, hội chứng buồng trứng đa nang.
Dùng quá nhiều thuốc tránh thai.
Sử dụng nhiều thực phẩm chứa hormone như các loại thịt, trứng và sữa.
Chế độ ăn uống không hợp lý.
Ít thực phẩm tự nhiên như rau củ quả tươi xanh, stress hoặc béo phì.
Gan bị nhiễm độc hoặc do làm việc quá sức.
Thường thì là u nang buồng trứng ấy, nó thường xuất hiện từ một cái gọi là một cái từ bào tế bào nguyên thủy ở buồng trứng.
Ví dụ như u bì.
Là em bé đẻ.
Ra người ta đã có những cái u.
Cái tế bào nguyên thủy rồi.
Tế bào mầm rồi.
Nó ở trong nó có những tổ chức như là.
Da đầu này rồi các tuyến bã thứ.
Rồi răng, rồi xương hàm.
Nó phát triển thành một cái u bì mà trong đấy có.
Xương, có răng, có da, có đủ thứ ở trong đấy.
Tuyến bã trong đấy.
Thế thì đấy là cái từ nó xuất phát từ những cái buồng trứng.
Chứ nó không phải là vì là chúng ta làm gì mà nó bị bệnh.
Và nhất là những bệnh nội tiết thì thường là.
Không ít khi có tác dụng gì đến buồng trứng.
Bởi vì là những cái nội tiết của buồng trứng.
Mà chỉ là khi chúng ta có thể là chúng ta có một cái.
U khối u chế tiết nội tiết.
Thì nó làm ảnh hưởng đến nội tiết của phụ nữ.
Chứ không phải là bệnh nội.
Cái nội tiết của phụ nữ thì tạo ra u buồng trứng.
U nang buồng trứng thường có nhiều loại khác nhau.
Và 90% là khối u lành tính.
Phát triển thành ác tính.
Phụ nữ trong độ tuổi tiền mãn kinh.
Bị u buồng trứng có nguy cơ phát triển thành ung thư cao hơn.
So với phụ nữ ở độ tuổi sinh đẻ.
Các khối u này tiến triển âm thầm.
Với các triệu chứng mơ hồ.
Hoặc thậm chí không gây ra triệu chứng bất thường.
Đôi khi vô hại và tự biến mất.
Điển hình như đau vùng chậu, thắt lưng hoặc đùi.
Đau dưới bụng dưới, đầy hơi.
Buồn nôn và nôn, đi tiểu liên tục.
Đau khi quan hệ tình dục.
Chu kỳ kinh nguyệt bất thường, tăng cân không rõ nguyên nhân.
U nang buồng trứng thường được chia làm hai loại.
U nang cơ năng và u nang thực thể.
U nang buồng trứng cơ năng thường là u lành tính.
Có thể tự biến mất và không gây nguy hiểm.
Ngược lại, u nang buồng trứng thực thể.
Thường sẽ tiến triển chậm, âm thầm qua nhiều năm.
Khi triệu chứng rõ rệt.
Tức là u đã to và chèn ép vào các tạng xung quanh.
Gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Thậm chí ảnh hưởng tới tính mạng.
Thế thì u buồng trứng thì nó thế này.
Khi nó có biến chứng, ví dụ nó xoắn u chẳng hạn.
Nó vỡ u chẳng hạn, cái u nó quá to nó vỡ.
Thì cái chiều dấu hiệu của nó vô cùng nặng nề cả nhà.
Bởi vì là lúc đấy thì.
Em bé có người cái người bệnh.
Có thể bị sốc ngay lập tức.
Và có thể tử vong đấy.
Bởi vì nó nhiễm trùng, nhiễm độc.
Thế một cái điều nữa là.
Còn một cái biến chứng nữa mà chúng ta hay gặp.
Đấy nó gọi là ung thư.
Ung thư buồng trứng.
thì ung thư bùng trứng chúng ta phải hiểu là
Ung thư buồng trứng có thể là xuất phát trên một cái u lành.
Có thể nó phát ra trên tổ chức lành buồng trứng.
Vì thế cái u buồng trứng gần như là.
Không phải vì chúng ta có cái u khối.
U buồng trứng thì chúng ta sẽ bị ung thư.
Tất nhiên là có những cái khối u.
Ví dụ như u dạng nước chẳng hạn.
Thì đúng là một cái dạng mà nó dễ bị.
Biến chứng ung thư hơn.
Còn ví dụ u bì thì ít khi gặp.
Hoặc là ví dụ u lạc nội mạc tử cung.
Thì rất rất ít khi là nó gây nó chuyển hóa thành.
Chuyển biến chuyển thành.
U ác tính. Thế nhưng mà.
Nhưng mà bác sĩ khuyên là.
Tất cả những người mà đã có những khối u buồng trứng.
Thì chúng ta cũng nên theo dõi.
Bởi vì là u buồng trứng là một cái loại.
Khi mà có biến chứng ung thư thì ung thư buồng trứng là một cái.
Khá là ác tính, điều trị là rất là khó khăn.
Nên chúng ta nên sàng lọc.
Và những cái khối u buồng trứng ấy.
Khi sàng lọc chúng ta sàng lọc.
Lọc khi nào? Sàng lọc khi gia đình chúng ta.
Ví dụ như có bố, có mẹ này.
Chị gái này hoặc là cô gì.
Chú bác ruột ấy bị ung thư buồng trứng.
Hoặc ung thư vú.
Đấy là bởi vì ung thư buồng trứng nó có do gen mà.
Thế khi người ta thấy là nếu mà người ta.
Gia đình có những người thế thì người ta cũng nên sàng lọc sớm.
Để sàng lọc phòng ngừa.
Ung thư buồng trứng.
U nang buồng trứng là những u lành tính hình thành trong buồng trứng.
Và có thể ảnh hưởng đến phụ nữ ở mọi lứa tuổi.
Mặc dù u nang buồng trứng thường lành tính.
Và có thể tự biến mất nhưng trong nhiều trường hợp.
Bệnh lý này có thể khiến cơ thể cảm thấy.
Vô cùng khó chịu và đau nhói ở bụng.
Thậm chí gây nhiễm khuẩn u nang.
Chèn ép vào các cơ quan lân cận.
Gây vô sinh, hiếm muộn rất nguy hiểm.
Để phòng ngừa bệnh, ta cần có.
Chế độ dinh dưỡng phù hợp, sinh hoạt hợp lý.
Đặc biệt, người dân nên đi khám sàng lọc.
Để chủ động đối phó với bệnh. Bác sĩ Thủy khuyên là thế này này, tất cả các cháu đến tuổi dậy thì bố mẹ lên cho con đi kiểm tra một lần.
Kiểm tra xem con mình có bình thường không.
Tôi gặp rất nhiều bạn là.
Bố mẹ chẳng cho con đi kiểm tra gì cả.
Để con có cái u mà nó đến nó to tướng như thế này.
Mà con xanh xao vàng vọt.
Nhưng cũng không nghĩ là con là có u buồng trứng đấy.
Thế thứ hai nữa là thế này này.
Ở bây hiện nay có rất nhiều người có.
Một cái bệnh đấy là gọi là u.
U buồng trứng dạng lạc nội mạc tử cung.
Có nghĩa là cái tế bào mà tạo.
Kinh nguyệt ấy, thì nó lạc ra buồng trứng.
Thế cứ đến thời kỳ hành kinh thì.
Tiết ra kinh nguyệt nó đổ thành một cái túi.
Gọi là u lạc nội mạc tử cung.
Và cái u này thì em bé vô cùng đau bụng.
Rất đau, đau bụng kinh ấy.
Và thứ hai nữa là nó là nguyên nhân chính.
Để gây vô sinh hiện nay.
Vì thế nên là các bố mẹ tôi khuyên là.
Ví dụ em bé, em các có cháu mới hành kinh.
Mà bị đau bụng kinh nhiều này.
Hoặc là tốt nhất là con đến tuổi dậy.
Thì cho con đi khám một lần.
Vì khám nó không có khó khăn gì đâu.
Cái siêu âm nó không phải là.
Xâm lấn khó khăn gì cả.
Chúng ta con đi khám một lần để biết rằng là.
Buồng trứng con ta có bình thường không?
Có vấn đề gì không để chúng ta giải quyết cho sớm.
Sau đây là lời khuyên của chuyên gia.
Cho bệnh nhân sống chung với u nang buồng trứng.
Thực ra thì.
Nếu mà để sống chung với u nang buồng trứng.
Thì chắc là nó chỉ là những cái khối u.
Mà nó lành tính mà nó rất là nhỏ thôi.
Chứ còn tất cả những khối u thực thể.
Buồng trứng thì sẽ có chỉ định mổ.
Chứ không để sống chung.
Còn ví dụ thế này này.
Ví dụ như là người ta đang chuẩn bị sinh con chẳng hạn.
Chúng tôi sẽ bảo các bệnh nhân là thôi trong khoảng thời gian ngắn.
Cháu sẽ có thai đúng không?
Thì thôi cháu cứ để cháu có thai đi.
Khi nào thì chúng ta xử lý sau.
Chứ còn nếu mà đã phát hiện ra một khối u thực thể buồng trứng.
Thì không có chỉ định theo dõi.
Trừ u lạc nội mạc tử cung.
Thì chúng ta có thể theo dõi được.
Và thưa bác sĩ thì để phòng ngừa u nang buồng trứng.
Thì chúng ta có thể áp dụng những cái phương pháp nào?
Trong chế độ sinh hoạt.
Cũng như là chế độ dinh dưỡng không ạ?
Thực ra thì u nang buồng trứng.
Thì không có cái dự phòng, không có dự phòng.
Trừ bởi vì u nang buồng trứng.
Nó xuất phát từ buồng trứng không có cái dự phòng.
Thế nhưng mà có một cái mà bây giờ bác sĩ Thủy vẫn đang dự phòng.
Đấy là cái lạc nội mạc tử cung.
Người ta cũng nói là cái lạc nội mạc tử cung.
Rất nhiều là do cái chế độ ăn.
Chúng ta thì thiếu nắng, thiếu gió, thiếu vitamin D này.
Rồi do cách sống.
Rồi cách bây giờ.
Với lại có một cái bây giờ chúng ta.
Mà người ta vẫn khuyến cáo chúng ta.
Đấy là cái chuyện mà chúng ta ăn.
Cái đồ ăn, cái đồ trên đựng trong cái đồ hộp.
Mà bằng nhựa.
Hoặc là bằng các thứ mà nó khi chúng ta đun nóng lên.
Thì cái chất của cái nhựa ấy.
Nó giống như cái gọi là cái xenioestrogen.
Nó giống như estrogen ấy.
Thì nó vào ấy, đấy cũng là một cái mà có thể người ta có thể gây cho người ta.
Cái lạc nội mạc tử cung nhiều hơn.
Vì thế nên là bác sĩ chỉ nhắc là.
Nếu ai đến khám bác sĩ Thủy.
Thì bao giờ mình cũng cho một cái chế độ ăn cho lạc nội mạc tử cung.
Vì khi chúng ta ăn.
Lạc nội mạc tử cung chúng ta bắt buộc phải ăn uống.
Gọi là lành mạnh.
Tập thể dục thường xuyên.
Ra nắng, ra gió các thứ.
Thì đấy cũng là một cái biểu.
Cái để cho nó giảm đi cái lạc nội mạc tử cung.
Chứ còn tất cả các biện pháp khác với buồng trứng, u buồng trứng khác.
Thì nó không có thuốc phòng, không có các phương pháp để phòng.